Gần đây, tình trạng loạn hàng quán buôn bán xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện diễn ra khá phổ biến trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Làm mất mỹ quan đô thị, gây ô nhiễm môi trường và có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tình trạng trên, Công an thành phố Vinh đã ra quân kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Tại cổng bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, một số hàng quán vỉa hè vẫn hoạt động trái phép.
Rác thải do những hàng quán bán hàng ăn đổ tràn ra cả mặt đường, gây mất mỹ quan đô thị, ô nhiễm.
Vấn đề này không chỉ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, mà tình trạng này diễn ra ở hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố Vinh.
Mặc dù bệnh viện và cơ quan chức năng đã nhiều lần xử phạt dẹp bỏ, nhưng cũng chỉ được một thời gian, sau đó người dân lại tiếp tục bày hàng quán ra để bán.
giác thải do những hàng quán bán hàng đổ tràn ra cả mặt đường gây mất mỹ quan đô thị ô nhiễm
giác thải do những hàng quán bán hàng đổ tràn ra cả mặt đường gây mất mỹ quan đô thị ô nhiễm
Trạng xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện cũng tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các xe này không đến bến, cơ quan quản lý không thể kiểm soát được công tác phòng dịch của những nhà xe này.
Trong khi xe đi vào mọi ngóc ngách của các địa phương, bắt khách dọc đường, lơ là với công tác phòng dịch, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Chúng tôi cũng đã sử dụng các cái biện pháp nghiệp vụ, các cái chiến thuật tuần tra kiểm soát để mà tập trung phát hiện và là đấu tranh làm rõ để xử lý, tuyên truyền xử lý.
Đối với các loại hình xe dù này thì nguy cơ tiềm ẩn về cái tai nạn giao thông, rồi tiềm ẩn về công tác phòng chống dịch rất là cao.
Nên là chúng tôi cũng đã khuyến cáo là sử dụng bằng các cái, nếu như đi cấp cứu thì sử dụng các cái xe chuyên dùng như xe cứu thương để đảm bảo cái an toàn, hoặc là sử dụng xe cá nhân của người nhà thì đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt hơn.
Trong ngày hai tháng 11, ngày đầu ra quân.
Công an tp Vinh đã xử lý lập biên bản 4 trường hợp xe ô tô khách, xử phạt 6,7 triệu đồng lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Lập biên bản 12 trường hợp, xử phạt hơn 13 triệu đồng lỗi vi phạm về trật tự đô thị tại các cổng bệnh viện trên địa bàn.
Đồng thời kiên quyết xử phạt nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm trong thời gian tới.
Để từ đó trả lại cảnh quan đô thị, một môi trường không ô nhiễm, phòng tránh lây nhiễm dịch bệnh và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an huyện Đức Thọ và Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Phát hiện bắt giữ 4 đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy với 2 kg ma túy đá, hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án.
Cao Nguyên Kỳ sinh năm 1985, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang mang theo một túi xách có chứa 2 kg ma túy đá, 161 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt giữ hai đối tượng Lê Đại Sáng và Lê Anh Tú cùng trú tại huyện Hương Sơn, Hà Tú Anh trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ thêm hơn 5 viên hồng phiến tại chỗ ở của Lê Đại Sáng, 18 viên hồng phiến và một số tăng vật có liên quan tại một số khách sạn trên địa bàn thị trấn Tây Sơn.
Nơi mà các đối tượng Cao Nguyên Kỳ, Hà Tú Anh và Lê Anh Tú thuê ở.
Qua đấu tranh, các đối tượng trên khai nhận số ma túy này các đối tượng nhận được từ một đối tượng người Lào vận chuyển sang Việt Nam để tiêu thụ.
Theo dự kiến, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tất cả xe kinh doanh vận tải của cá nhân hay tổ chức nếu không đổi từ biển số trắng truyền thống sang biển màu vàng sẽ bị xử phạt lên tới 8 triệu đồng.
Vậy là chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa sẽ đến hạn chót này.
Vì vậy, thời điểm này đang là giai đoạn nước rút để các chủ phương tiện đưa xe đi làm thủ tục chuyển màu biển số.
Số lượng người đến làm thủ tục tăng lên đột biến tại các cơ sở đăng ký.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường cả nhân lực, vật lực và làm việc cả ngày nghỉ cuối tuần để kịp trả biển số mới cho các xe kinh doanh trước thời hạn xử phạt.
Dù đã muốn đi làm thủ tục chuyển đổi biển số sang màu vàng cho phương tiện của mình từ cách đây 4 tháng.
Thế nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh nên hôm nay anh Tâm mới đi làm thủ tục đổi biển.
Một phần cũng vì xe anh vừa là xe cá nhân, vừa là xe kinh doanh, nên việc đắn đo xem có tiếp tục kinh doanh trong tình hình khó khăn này hay không.
Hay chỉ sử dụng vào mục đích cá nhân cũng khiến anh chần chừ.
Cái đấy cũng nhiều lý do anh ạ. Vì là thời buổi thì dịch bệnh này cũng khó khăn nên là anh em cũng bỏ đi bớt ạ. Vừa là xe gia đình vừa là xe kinh doanh, thế nên với chần chừ để chuyển đổi. Truyền hình nói là tháng 31 tháng 12 là hết hạn, là cũng tranh thủ là đi đổi chuyển đổi sang để họ tiếp tục kinh doanh. Thì em nắm bắt cũng được một thời gian khá lâu rồi, nhưng hôm nay có thời gian rỗi lên đổi thôi. Bọn em đi lại khó khăn với cả chi phí rồi các thứ, thì đợt vừa rồi dịch thì cũng ở quê, bây giờ mới lên thành phố thì bọn em mới có thời gian đi đổi được. Cơ sở đăng ký xe số 2,
Giao thông công an thành phố Hà Nội. Trung bình mỗi ngày có xấp xỉ 100 trường hợp đến làm thủ tục chuyển đổi biển số kinh doanh vận tải.
Trong giai đoạn nước rút này, để đáp ứng nhu cầu tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải tăng cường thêm lực lượng, làm việc cả.
Thứ bảy và chủ nhật để kịp thời đổi biển số cho người dân. Chúng tôi tiếp nhận tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy chủ nhật. Thứ bảy chủ nhật thì cũng là bố trí người, máy móc để phục vụ cấp đổi biển vàng cho người dân. Nếu ngày bình thường mà người dân hoặc doanh nghiệp mà bận công việc không đến được thì ngày thứ bảy chủ nhật trong giờ hành chính đấy chúng tôi vẫn có người để đáp ứng cái thủ tục đấy. Thì ở Hà Nội có 5 cơ sở đăng ký xe.
Năm cơ sở đăng ký xe thì chúng tôi đã có danh sách của các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn mà của 5 cái đơn vị đăng ký xe.
Và chúng tôi cử cán bộ là cũng đã gọi điện đến từng doanh nghiệp là đề nghị họ là cố gắng là cử người đến để cấp đổi biển vàng.
Nhiều người, nhiều doanh nghiệp sốt sáng, thế nhưng vẫn còn không ít phương tiện kinh doanh vẫn sử dụng biển trắng.
Dù thời hạn đăng ký không còn dài.
Theo tôi còn 2 tháng nữa.
Thì giữa ngành giao thông vận tải với ngành công an phải phối hợp hết sức tích cực, động viên các doanh nghiệp để thực thi.
Tinh thần là nếu hiện nay xe đương ngừng hoạt động thì họ chưa vội họ đi đổi đâu.
Do tôi nằm không chạy thì tôi đi ra làm đổi biển muộn thì còn tạm chấp nhận.
Nhưng còn đến thời điểm đó mà ông lại xách xe ra ông chạy mà ông không đổi.
Thì cái đó là phải xử phạt cho nó nghiêm.
Ta đã đưa ra chế tài rồi.
Thì phải thực hiện cho nghiêm. Vì cái thủ tục đổi nó không nên quá phiền hà gì cả.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo các cá nhân tổ chức kinh doanh vận tải cần sớm làm thủ tục chuyển đổi biển.
Tránh tình trạng dồn ứ cục bộ vào thời điểm cuối năm, gây khó khăn cho việc chuyển đổi.
Và thời gian chờ để lấy biển mới chắc chắn sẽ dài hơn bình thường.
Là bãi rác lớn nhất thành phố Hà Nội, từ ngày 1 tháng 11, bãi rác Nam Sơn đã dừng tiếp nhận chôn lấp rác vì quá tải.
Điều này một lần nữa khiến cho người dân thủ đô lo lắng vì nguy cơ rác ùn ứ gây ô nhiễm môi trường.
Do bãi rác Nam Sơn không thể tiếp nhận rác, ghi nhận trên nhiều tuyến phố nội thành của Hà Nội như đường Dương Quảng Hàm.
Nguyễn Khang, Quan Hoa vào chiều ngày hai tháng 11, rác thải sinh hoạt bị ùn ứ chất đống, nhiều xe rác để dưới lòng đường.
Một số nơi rác vứt bừa bãi.
Trung bình một ngày ở Hà Nội có hơn 4.600 tấn rác phát sinh.
Để giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Phía công ty Urenco đã đưa ra phương án phân luồng rác tạm thời.
Số rác này sẽ được đưa về bãi Xuân Sơn ở Sơn Tây, nhà máy đốt rác Thiên Ý, nhà máy đốt rác Thành Công và lưu chứa tại các quận.
Trước đó, theo thông báo hỏa tốc của công ty Urenco, việc tạm dừng tiếp nhận rác ở ô chôn lấp rác tại bãi Nam Sơn.
Là để phòng tránh sự cố chất thải do ảnh hưởng của thời tiết cộng với lý do bãi rác trong tình trạng quá tải.
Nên đến nay không còn chỗ lưu chứa nước rác thải gây phát sinh tràn ra nội đô khu xử lý.
Và để khắc phục sự cố, phía công ty Urenco cho biết bãi rác Nam Sơn sẽ ngừng tiếp nhận rác tối thiểu trong thời gian là 3 ngày và có thể là sẽ kéo dài hơn.
Vâng thưa quý vị, vụ việc này một lần nữa lại tiếp tục đặt ra bài toán nhức nhối về việc tìm đầu ra cho rác Hà Nội.
Vì nếu như không xử lý kịp thì chuyện rác ngập nội thành, ngập trong nhà dân không phải là nguy cơ nữa mà là đang hiện hữu từng ngày. Và tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau mép trái. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quan, xã An Đồng.
Huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Vừa yêu cầu làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc va chạm hai máy bay Bamboo Airways tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày hôm qua.
Để phòng tránh không xảy ra các vụ việc tương tự, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho hành khách, người lao động và tài sản trong hoạt động vận tải hàng không.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan chức năng và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác minh rõ nguyên nhân, trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra, chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn của các hãng hàng không, cảng hàng không.
Và các đơn vị cung ứng dịch vụ mặt đất trong cả nước.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp trong ngành hàng không tuân thủ các quy định về bảo đảm an toàn.
Trong hoạt động khai thác tàu bay, phương tiện, thiết bị, cơ sở vật chất và hạ tầng có liên quan, đáp ứng nhu cầu vận chuyển hành khách, hàng hóa.
Góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tiếp tục hoàn thiện các quy định quy trình về bảo đảm an toàn trong quá trình vận hành khai thác tàu bay và cảng hàng không.
Liên quan đến vụ việc, theo thông tin chính thức từ Cục Hàng không Việt Nam.
Những nhân viên có liên quan đến sự cố va chạm tàu bay tại sân bay Nội Bài vào ngày 2 tháng 11 đã bị tạm đình chỉ công việc.
Cục Hàng không Việt Nam đang chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc, ra soát quy trình kéo đẩy máy bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Dư Văn Thanh.
Sinh năm 1983, trú tại thôn chính, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn về hành vi giết người.
Nạn nhân mà đối tượng đâm khiến tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn chính là vợ của Thanh.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Dư Văn Thanh đã dùng dao nhọn để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Sinh năm 1989 khiến chị này tử vong và bố vợ là ông Lưu Văn Liều sinh năm 1961 bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống.
Hai vợ chồng Thanh nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó, Thanh vay của ông Lừu một khoản tiền.
Mặc dù ông Lừu đòi nhiều lần nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn.
Cãi vã dẫn tới việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Hà Trọng Quyết sinh năm 1993, trú tại huyện Hương Sơn cũng về hành vi giết người.
Quyết chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng vào ngày 25 tháng 10 tại địa bàn xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, một cháu bé sinh năm 2013 ở xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sát hại tại nhà.
Sau khi thu thập, phân tích sàng lọc hàng chục nguồn tin.
Ban chuyên án khoanh vùng đối tượng có khả năng gây án cao nhất chính là Hà Trọng Quyết.
Trú tại thôn Trung Nghị, xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn.
Nguyên nhân Quyết ra tay sát hại cháu bé là do có mâu thuẫn với gia đình của nạn nhân.
Đối tượng đã nảy sinh ý định giết cháu bé để trả thù.
Cũng tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Đức Thọ và Cục Hải quan Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai kg ma túy đá, hơn 5 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án.
Cao Nguyên Kỳ sinh năm 1985, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bị bắt quả tang khi đang mang theo một túi xách có chứa 2 kg ma túy đá, 161 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt giữ hai đối tượng Lê Đại Sáng và Lê Anh Tú cùng trú tại huyện Hương Sơn.
Hà Tú Oanh, chú tại xã Nghi Kim, tp Vinh, tỉnh Nghệ An. Tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ thêm 5.000 viên hồng phiến tại chỗ ở của Lê Đại Sáng.
Viên hồng phiến và một số tăng vật có liên quan tại một khách sạn trên địa bàn thị trấn Tây Sơn, nơi mà các đối tượng Cao Nguyên Kỳ, Hà Tú Oanh và Lê Anh Tú thuê để ở.
Qua đấu tranh, các đối tượng trên khai nhận số ma túy trên các đối tượng nhận được từ một đối tượng người Lào vận chuyển sang Việt Nam để tiêu thụ.
Đêm ngày 1 rạng sáng ngày 2 tháng 11, Công an tỉnh Hà Nam đã truy bắt nhanh được hai đối tượng Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa cùng trú tại thôn Mậu.
Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm về các hành vi trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Phát hiện hai đối tượng trộm chó, đã truy hô đuổi bắt đối tượng.
Trong quá trình tham gia, một người dân trên địa bàn phường Tiên Nội đã không sợ nguy hiểm, dùng ô tô hỗ trợ truy bắt các đối tượng.
Bị bủa vây, chúng manh động dùng dao chém vỡ kính xe để lại tang vật và phương tiện gây án.
Ngay tại thời điểm đó, khi bỏ trốn, các đối tượng đã dùng dao uy hiếp.
Cướp một chiếc xe máy của người dân đi đường. Là tôi vô tình dậy tập thể dục thì tôi nhìn thấy hai người trộm chó. Thì tôi có báo cáo với lại công an phường.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng manh động và có hành vi nguy hiểm.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, thu thập thông tin.
Khoanh vùng, xác minh truy tìm đối tượng gây án.
Đồng thời rà soát qua hệ thống camera an ninh trên địa bàn và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Sau thời gian ngắn, lực lượng công an Hà Nam đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng.
Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa, thu giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện gây án.
Trong lúc đó người dân đuổi bắt thì chúng tôi chạy bộ được một đoạn khoảng 200 mét.
Nghĩa có cầm dao chặn một chiếc xe của người dân đi lên.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, Tấn và Nghĩa khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài cá nhân, Tấn đã rủ Nghĩa trộm cắp chó.
Đồng thời chuẩn bị xe mô tô phân khối lớn, đeo biển số giả, một thanh đao, ba bao tải, một súng bắn điện.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 10, sau khi trộm cắp được ba con chó trên địa bàn phường Tiên Nội.
Thì bị nhân dân truy hô đuổi bắt.
Hai đối tượng đã cướp xe máy của người dân chạy lòng vòng nhiều nơi trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Và huyện Kim Bảng để tìm nơi tẩu tán tăng vật, công cụ, phương tiện gây án nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tính từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã gây ra 10 vụ trộm chó trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố.
Khi bị quây bắt thì các đối tượng đã dùng dao để chống trả và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trên quá trình bỏ chạy thì đối tượng đã dùng dao đe dọa cướp một chiếc xe quay của người dân đi đường.
Sau đó là bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thì xét thấy vụ việc có dấu hiệu rất nghiêm trọng và hành vi của đối tượng rất manh động.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã đã chủ động đề xuất và tham mưu cho lãnh đạo đơn vị phối hợp.
Tập trung truy bắt đối tượng và truy tìm đối tượng, truy tìm tăng vật của vụ án.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra và thông qua vụ án trên.
Cơ quan công an đề nghị nhân dân chủ động nâng cao cảnh giác, phòng ngừa với loại tội phạm có hành vi hoạt động trên.
Khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, kịp thời báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để điều tra, truy bắt các đối tượng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online, còn bây giờ là tiểu mục Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y tế.
Liên quan đến vụ đột nhập nhà dân cướp tài sản rồi dùng dao đâm trọng thương chủ nhà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phan Trí Thiện, 31 tuổi, ở phường 1 thành phố Trà Vinh để điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng 100 triệu đồng nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà khá giả.
Nghĩ nhà của bị hại có nhiều tiền nên đối tượng đã đột nhập cướp tài sản. Khi.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã dùng dao tấn công các bị hại rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Cũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, chú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Thủ đoạn của Mạnh là kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook có tên Quỹ từ thiện Cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập từ tháng 5 năm hai.
Tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên chuyên mục Nhân ái của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng của các nhà hảo tâm.
Mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như cam kết. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.

Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa điều tra làm rõ một vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Cụ thể, rạng sáng ngày 20 tháng 10, Đặng Ngọc Vĩnh, trú tại phường 9, điều khiển xe máy chở Nguyễn Biên, trú tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Đến kho vật tư thuộc dự án Condotel Apec Mandala Wyndham Phú Yên nằm trên đại lộ Hùng Vương, phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Tại đây, Biên và Vĩnh đã sử dụng kìm cà lê để tháo ốc vít kết nối vách tôn nhà kho rồi chui vào bên trong, lấy đi 23 cuộn cáp điện có tổng trị giá 17 triệu đồng.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ hỗn chiến rồi đốt xe máy gây náo loạn khu phố.
Đến ngày hôm qua, đơn vị đã tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Khanh, quê ở An Giang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, đêm ngày 30 tháng 10, Khanh cùng với Đỗ Văn Chín, Đỗ Út Mười, Hồ Xuân Dũng, Đỗ Văn Thụa và Sang ngồi ăn nhậu tại công trình xây dựng tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó có Nguyễn Văn Sửu đến nhậu chung. Tại đây Sửu và Thụa xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Khi cả nhóm ra về đến đường Bình Chuẩn 42 thì Thụa bị Sửu và nhóm bạn chặn đánh.
Nhóm của Khanh sau đó đến can ngăn và đánh hội đồng khiến Sử bỏ chạy.
Tại hiện trường còn xe máy của Sửu nên.
Đã châm lửa đốt rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét, bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, đi xe máy với tốc độ lớn ở trên đường, gây bức xúc cho người dân.
Lực lượng công an thành phố đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp, nỗ lực chấn áp.
Bên cạnh đó cũng tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền, ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận tại một số tuyến phố trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vào thời điểm từ 23 giờ đêm đến 1, 2 giờ sáng ngày hôm sau, liên tiếp xuất hiện các đoàn đi xe với tốc độ lớn như thế này.
Trước thực tế này, nhiều người dân sống trên địa bàn quận thấy rất bức xúc.
Cái hành vi này thì quá như là nguy hiểm và nghiêm trọng.
Thì có những cái trường hợp ở trên tuyến đường này thì theo tôi được biết là thanh niên cũng đã lạng lách, phóng nhanh, gây mất đoàn kết với nhau.
Và hăng lên thì va chạm xảy ra tai nạn nghiêm trọng, thậm chí là cũng đã có hai tai nạn rất nghiêm trọng.
Những cái hành vi về vi phạm về cái trật tự, về an toàn xã hội.
Chúng ta cần phải kiên quyết lên án và có những cái biện pháp cứng rắn.
Biện pháp cứng rắn, ví dụ như là vi phạm thì không những là dạng tạm giữ phương tiện.
Mà chúng ta có thể là tịch thu những phương tiện vi phạm đấy vì nó làm ảnh hưởng rất lớn đến cái trật tự về.

Có thể ngăn chặn trấn áp hành vi này.
Thời gian qua, Công an quận Hoàn Kiếm đã liên tục triển khai nhiều biện pháp.
Đặc biệt trong đó có việc tuần tra mật phục, trinh sát, hóa trang.
Quá trình tuần tra chúng tôi đã nắm bắt các đối tượng, ví dụ như khung đường đi của các đối tượng.
Và khi các đối tượng dừng đỗ xe để chờ đợi nhau.
Thì lúc đó chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra hành chính để đảm bảo về an toàn cho người tham gia giao thông trên đường.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cũng đã bắt.

Xử lý với hình thức cao, phạt tù đối với các đối tượng.
Pháp luật đã quy định rất rõ các hành vi đua xe trái phép, tổ chức đua xe hay cổ vũ đua xe trái phép.
Tùy theo mức độ có thể bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Chạy xe gây dối trật tự công cộng có chiều hướng tái diễn, phương thức hoạt động thường xuyên thay đổi.
Một số bộ phận thanh thiếu niên.
Là thiếu ý thức và thiếu sự quản lý của gia đình.
Dẫn đến vẫn còn có những hiện tượng tụ tập chạy xe vào ban đêm.
Thông qua chương trình này thì cũng đề nghị gia đình có con em.
Có các biểu hiện vi phạm đó, nâng cao cái ý thức về quản lý con em.
Giáo dục con em không được tụ tập ban đêm.
Đặc biệt là cũng khuyến cáo, yêu cầu các nam nữ thanh niên mà có các biểu hiện này.
Không được có các hành vi vi phạm.
Đối tượng tham gia chạy xe lạng lách, đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Không chỉ gây nguy hiểm với tính.
Mạng của bản thân mà còn gây nguy hiểm cho người đi đường.
Tuy nhiên, chỉ dựa vào lực lượng công an thì khó có thể xử lý dứt điểm tình trạng đua xe trái phép.
việc phòng chống đua xe cháy phép cần phải có sự vào cuộc tích cực